Và dùng thuốc và.
Áp dụng mọi phương pháp rồi mà tinh trùng nó vẫn không hết dị dạng. Thì tôi gặng hỏi lại thì anh ta làm nghề trồng.
Chè. Và sau mỗi lần là gì, trồng chè thì phải phun thuốc, và mỗi lần anh ta phun thuốc mà.
Anh ta có kể lại là gì?
Em có nhiều lúc là em cũng lựa rồi đấy, nhưng mà phun mà gió nó đảo chiều phát thì tất cả những cái hóa chất.
Cái thuốc bảo vệ thực vật nó quay trở lại nó.
Nó tạt vào người, vào mặt, vào mũi anh ta. Và con tinh trùng nó nhạy cảm, là một trong những bộ phận nhạy cảm.
Ở trong cơ thể, đặc biệt là cái nhà máy sản xuất tinh binh.
Tuyến giáp là những cái bộ phận nhạy cảm với hóa chất và phóng xạ thì những cái.
Cơ quan đấy nó sẽ bị ảnh hưởng trước tiên. Thì tế bào ung thư nó chưa sinh ra một cách gọi là ngay lập tức.
Như chúng ta tưởng tượng, nhưng con tinh trùng nó rất nhạy cảm, nó sẽ bị chết này, nó sẽ bị dị dạng, nó quăn đuôi.
Rồi vân vân. Và.
Khi mà những cái chất lượng tinh trùng mà nó bị ảnh hưởng như thế thì tất nhiên.
Là cái chất lượng mà cái thế hệ sau này của chúng ta nó sẽ bị ảnh hưởng.
Gọi là vị giáo sư đã nói với tôi là, hỏi tôi là cậu có biết là cái rau cậu ăn có sạch không?
Cái đất trồng rau như thế nào là an toàn thì thực ra ở xã hội hiện tại chúng ta.
Không có một cái quy định nào, nhưng ở các nước phương Tây thì nó rất rõ, đó là gì? Trồng rau mà.
Những người mà có kinh nghiệm người ta sẽ biết ngay là gì? Rau này có an toàn không? Đó là gì?
Khi mà ra ruộng rau, ruộng cây ăn trái mà thấy không có ngọn cỏ nào mọc được thì là gì?
Họ đã sử dụng thuốc trừ cỏ. Mặc dù trong khi mà sử dụng thuốc trừ cỏ rồi thì họ bảo là gì?
Tôi không sử dụng thuốc hóa chất bảo vệ thực vật nào. Cây của tôi là sạch, tôi không phun thuốc nào khác, nhưng họ đã sử dụng thuốc trừ cỏ.
Thì cái thuốc trừ cỏ nó tồn tại trong đất hàng trăm năm.
Và chúng ta phơi nhiễm với hóa chất mà chúng ta gọi là không biết gì cả.
Và đây là một trong những cái mối nguy hiểm mà cho xã hội, cho nòi giống của chúng ta sau này.
Thói quen giới trẻ hiện đại đó là sử dụng điện thoại smartphone.
Cái smartphone này thông thường chúng ta lại vị trí chọn ấy, thì chúng ta lại hay đút túi quần.
Và chính cái nhiệt độ mà khi mà chúng ta sử dụng cái smartphone nó sinh ra, nó sẽ tác động trực tiếp vào vùng tinh hoàn.
Như tôi đã nói trước là cái vùng tinh hoàn là nó hoạt động tốt nhất là khi mà nhiệt độ nó thấp hơn cơ thể của khoảng 1,5 đến 2 độ.
Và cái nhiệt độ của vùng smartphone này thì nó sẽ ảnh hưởng tới cái nhà máy sản xuất TV.